Hội đồng đội Thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa tổ chức lễ phát động đội viên học sinh không xả rác với khẩu hiệu.
Mắt thấy rác, tay nhặt ngay nhằm tuyên truyền nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường trong học sinh.
Đội viên thiếu niên trên địa bàn thành phố.
Lễ phát động thu hút hàng ngàn học sinh tham gia, các em được hướng dẫn gìn giữ môi trường qua những hành động cụ thể.
Như giữ gìn ngăn bàn sạch, lớp học đẹp, sân trường xanh sạch, giữ gìn vệ sinh cá nhân.
Tham gia tuyên truyền vận động và nhắc nhở gia đình và mọi người xung quanh cùng thực hiện không xả rác. Lúc mà phân loại rác thì mình sẽ bỏ những cái chai.

Giữ môi trường theo chương trình đội viên học sinh không xả rác được triển khai xuyên suốt từ nay đến năm 2025.